Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch COVID-19, các khu cách ly tập trung có lượng người đông.
Bên cạnh đó, thời tiết nắng nóng gia tăng tình trạng sử dụng các thiết bị điện.
Đặc biệt tại những khu cách ly này còn có khu vực chứa oxy tập trung, luôn tiềm ẩn những nguy cơ về cháy nổ.
Để đáp ứng yêu cầu sẵn sàng ứng trực, không để xảy ra những tình huống bị động bất ngờ về cháy nổ tại những khu vực cách ly.
Công an thành phố Hà Nội đã chủ động các biện pháp, phương án đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ và đối với từng cơ sở.
Khu vực ký túc xá trường Đại học Thủy Lợi. Đây là điểm được Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa lựa chọn làm khu cách ly dự phòng với sức chứa có thể lên tới 500 người.
Bên cạnh việc lắp đặt và hoàn thiện các hệ thống y tế, giường bệnh để đưa vào sử dụng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Đống Đa cũng thường xuyên có mặt để hướng dẫn và xây dựng các phương án đảm bảo phòng cháy chữa cháy tại đây. Đối với công tác phòng cháy cháy thì ban công an quận đã chỉ đạo đội phòng cháy cháy xuống hướng dẫn cơ sở thực hiện nghiêm công tác phòng cháy cháy đảm bảo theo quy định của pháp luật, đặc biệt là đối với khu vực cách ly.

Lớn về cháy nổ. Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chủ động phối hợp với bệnh viện và các đơn vị liên quan triển khai những buổi phòng cháy chữa cháy giả định.
Cũng như liên tục kiểm tra các trang thiết bị, máy móc với phương châm phải phòng dịch nghiêm nhưng cũng phòng ngừa không để bất kỳ sơ suất nào về cháy nổ có thể xảy ra.

dừng bệnh để đưa vào sử dụng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy giả định
Vừa thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, vừa đảm bảo phòng dịch hiệu quả, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa nói riêng và lực lượng phòng cháy chữa cháy thủ đô nói chung.
Thời gian này luôn duy trì thường trực sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, với tinh thần cao nhất là đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy các điểm cách ly.